Quý vị, thời gian vừa qua, phát huy truyền thống vì nhân dân phục vụ.
Bên cạnh việc thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Công an các đơn vị địa phương đã có nhiều hành động cụ thể.
Cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân khi gặp nạn.
Vào ngày hôm nay 30 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an có thư khen.
Nội dung nêu rõ.
Trong thư khen, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá những hành động cụ thể.
Cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân khi gặp nạn.
Tuy là bình dị thường ngày của lực lượng công an.
Nhưng đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao trước Đảng, nhà nước và nhân dân.
Sự dũng cảm không quản ngại hy sinh gian khổ.
Sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy khi nhân dân gặp nạn.
Thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Để lại những dấu ấn đậm nét, lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Là chỗ dựa tin cậy của người dân mỗi khi gặp khó khăn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương.
Khen ngợi những kết quả thành tích nêu trên của công an các đơn vị địa phương.
Nhất là công an thành phố Đà Nẵng, thành phố Hà Nội, Hưng Yên, Khánh Hòa.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị đồng chí giám đốc công an các địa phương.
Có các hình thức động viên khen thưởng xứng đáng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Đồng thời tiếp tục chỉ đạo toàn lực lượng phát huy tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Ngày càng có nhiều hơn nữa những hành động, việc làm cụ thể cứu trợ giúp đỡ nhân dân.
Qua đó khắc họa đậm nét hơn nữa tính nhân văn và hình ảnh cao đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Công an quận Tây Hồ phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Vừa triệt phá một nhóm đối tượng giả danh cảnh sát hình sự cướp tài sản.
Nhóm đối tượng này mặc thường phục và mang theo các công cụ hỗ trợ như.
Còng số 8, dùi cui điện, khống chế, uy hiếp người dân ngay tại khu vực trước cửa UBND quận Tây Hồ.
Cướp một xe máy và hai điện thoại. Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an phát hiện một khẩu súng côn xoay, 22 viên đạn, một quả lựu đạn cùng nhiều loại ma túy tổng hợp.
Tại thời điểm kiểm tra, công an quận Tây Hồ bắt quả tang 4 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với các đối tượng về hành vi cướp tài sản, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy và mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự, Công an tỉnh Cà Mau phát hiện một nam thanh niên mặc trang phục công an nhân dân.
Điều khiển phương tiện mô tô có biểu hiện nghi vấn, tiến hành dùng phương tiện để kiểm tra.
Qua đó phát hiện đối tượng trên không thuộc lực lượng công an.
Nam thanh niên khai tên Lý Trường Hận, sinh năm 2007, trú tại xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời.
Tại hiện trường, Hận đang mặc trang phục của lực lượng cảnh sát cơ động với cấp hàm thiếu úy, có mũ mềm gắn công an hiệu.
Tiến hành kiểm tra trên người và phương tiện, phát hiện thêm một còng số 8, một chìa khóa, một gậy ba khúc, một thẻ màu đỏ.
Để tên câu lạc bộ phòng chống tội phạm Cà Mau và một thẻ ghi giám định viên kỹ thuật hình sự.
Có ảnh của Hận mặc trang phục công an nhân dân.
Khai thác nhanh, Hận thừa nhận đã mua các tăng vật trên từ internet.
Đối tượng và tang vật đã được bàn giao cho công an huyện U Minh để làm rõ.
Thuê xe ô tô rồi mang đi cầm cố, lấy tiền tiêu xài.
Phạm Công Hùng, trú tại thôn An Xá, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị công an tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, ngày 13 tháng 4 năm 2023, Phạm Công Hùng đến nhà anh Nguyễn Văn Đê.
Ở xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà, thuê một xe ô tô Mitsubishi Triton trong thời gian 7 ngày.
Ngày 14 tháng 4, đối tượng chạy xe sang địa bàn huyện Nam Sách rồi cắm xe lấy số tiền 190 triệu đồng.
Đến hạn trả xe, Hùng gọi điện cho anh Đê để xin gia hạn thời gian thuê xe.
Sau đó biết xe ô tô đã bị Hùng mang đi cầm cố, anh Đê làm đơn trình báo cơ quan công an.
Giá trị tài sản bị chiếm đoạt khoảng 610 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý của các bậc phụ huynh muốn cho con tiếp xúc rèn luyện với thể thao.
Cũng như là lợi dụng uy tín của những trung tâm đào tạo bóng đá trẻ.
Các đối tượng giả mạo trang Facebook của các trung tâm đào tạo bóng đá, thông báo tuyển sinh.
Và nhiều phụ huynh đã bị lừa với số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Chiêu thức thủ đoạn của những đối tượng này như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Những trang Facebook này đều có chung đặc điểm.
Tự ý sao chép, đăng tải một số hình ảnh, video thuộc quyền sở hữu của Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ PVF Bộ Công an.
Đồng thời còn chạy quảng cáo bài viết về việc trung tâm PVF tổ chức lớp dự tuyển.
Dành cho thanh thiếu niên đam mê bóng đá.
Gia đình có điều kiện nhưng không có môi trường tốt để rèn luyện.
Ngoài ra còn yêu cầu phụ huynh nhắn tin để đăng ký trực tiếp cho con.
Tôi cũng có theo dõi trên mạng và nhận được thông tin.
Thời gian vừa qua có một số cái trang web họ giả mạo.
Họ lấy thông tin từ trang chính thức của PVF.
Họ lấy hết hình ảnh rồi là tên huấn luyện viên.
Họ sao chép để họ nhằm mục đích lừa đảo.
Các bậc phụ huynh để.
Nhằm mục đích là lừa đảo để kiếm lại lợi nhuận.
PVF cũng nắm được cái điều đó rồi.
Và cũng đã có thông tin chính thức.
Tới bên cơ quan chức năng để nhờ họ can thiệp và xử lý.
Các chiêu thức được đưa ra đánh trúng vào tâm lý phụ huynh rất tinh vi.
Như tư vấn nhanh, nhiệt tình.
Tặng các gói học bổng được đào tạo nguồn học sinh tài năng.
Rất nhiều gia đình đã bị mất tiền oan.
Khi tin vào những trang page giả mạo.
Trên mạng xã hội.
Được biết, Trung tâm bồi dưỡng bóng đá trẻ PVF Bộ Công an.
Tuyển sinh trong khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 9.
Trong thời gian tuyển sinh.
Trung tâm không thu lệ phí thi tuyển của phụ huynh.
Với những cá nhân trúng tuyển.
Trung tâm sẽ đài thọ chi phí học tập, sinh hoạt cho các em.
Tất cả các chương trình tuyển sinh của PVF.
Thì học viên và phụ huynh sẽ không phải đóng bất cứ một khoản chi phí nào hết.
Thậm chí là còn nếu đăng ký qua các trung tâm.
Bóng đá cộng đồng thì còn được nhận được.
Nhận được cái khoản gọi là hỗ trợ.
PVF không thu bất cứ một đồng nào của phụ huynh và các học viên.
Trước tình trạng lừa đảo ngày càng tinh vi trên không gian mạng.
Các cơ quan chức năng cần quản lý, giám sát chặt hơn.
Trong các hoạt động sử dụng app và các trang mạng hoạt động tại Việt Nam.
Đây là một loại tội phạm mới.
Người dân thì không biết tố cáo.
Đến ai, cơ quan nào giải quyết.
Tố cáo đối tượng nào, địa chỉ ở đâu.
Đấy là những cái khó khăn cho người dân.
Tuy nhiên, khi người dân mà thấy rằng có một cái gợn nào đấy.
Trái với cả cái tự nhiên.
Mà cái lợi ích mình đạt được mà dễ dàng quá.
Thì người dân thì phải hiểu ngay rằng đây có dấu hiệu lừa đảo.
Không chỉ trung tâm đào tạo bóng đá trẻ PVF bị mạo danh.
Một số trung tâm đào tạo bóng đá khác như Học viện bóng đá quốc tế.
Park Hang Seo, Trung tâm Đào tạo bóng đá Viettel.
Cũng đã bị mạo danh để lừa đảo.
Phụ huynh cần cảnh giác, tìm hiểu kỹ thêm từ nhiều nguồn thông tin.
Xác thực với các số điện thoại đường dây nóng của các trung tâm.
Trước khi đăng ký dự tuyển cho con em mình.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh cho biết.
Đang điều tra làm rõ vụ lật thuyền trong lúc đi hái hoa súng.
Khiến ba người tử vong ở bến đỏ ông Hai Đan.
Trên đoạn sông thuộc ấp 6, xã Suối Dây. Trước đó vào ngày.
Hôm qua 29 tháng 10, một người phụ nữ 30 tuổi.
Chú ấp 6 xã Suối Dây, huyện Tân Châu.
Rủ một nhóm bạn 5 người làm chung công ty về nhà mình chơi.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, chồng của người phụ nữ này.
Lấy thuyền chở cả nhóm ra sông hái hoa súng.
Trong lúc 7 người trên ghe đang hái hoa súng.
Thì thuyền bị lật, bốn người bơi được vào bờ, còn ba người tử vong.
Hiện vụ việc đang được công an huyện điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Di chuyển lệch đông xuống phía nam.
Những ngày qua tại Hà Tĩnh có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Mưa lớn đã gây sạt lở tuyến đường sắt Bắc Nam.
Qua địa bàn xã Đức Liên, huyện Vũ Quang.
Sạt lở đất và ngập úng tại một số địa phương.
Mưa lớn kéo dài đã khiến một số đoạn của tuyến đường sắt.
Qua địa bàn xã Đức Liên sạt lở nghiêm trọng.
Điểm sạt lở xuất hiện tại km 354 + 900 đến km 300.
400 đoạn qua thôn Liên Châu.
Hàng nghìn mét khối đất bị sạt lở trôi xuống sông Ngàn Sâu.
Do sạt lở nên việc vận hành các tuyến đường sắt Bắc Nam bị ngưng trệ.
Ngành đường sắt đã ra thông báo dừng tàu.
Sau sự cố, ngành đường sắt đã huy động nhiều xe ô tô.
Để trung chuyển 336 hành khách để tiếp tục hành trình.
Mưa lớn cũng khiến cho tường rào của một trường học ở Hà Tĩnh.
Bị đổ sập đè lên chân nữ sinh lớp mười.
Hàng trăm em khác bị mắc kẹt không thể về.
Trước đó do mưa lớn, hơn 4.600 học sinh huyện Hương Khê đã phải nghỉ học.
Cũng trong sáng nay, nhiều tuyến đường cầu ở huyện Hương Khê bị nước lũ nhấn chìm.
Nhà dân bị chia cắt cục bộ.
Thưa quý vị, tỉnh Quảng Bình hiện có 85 điểm nguy cơ sạt lở núi, sạt lở bờ sông.
Hàng ngàn hộ dân đang chịu ảnh hưởng.
Trong đó có 8 điểm nguy cơ cao ảnh hưởng đến đời sống của bà con.
Trên địa bàn miền núi tỉnh Quảng Bình, hàng trăm hộ dân đang sống trong nguy hiểm.
Sạt lở đất. Sau một số đợt mưa trong tháng 9 và tháng 10 đã có nhiều điểm sạt lở, sụt lún vào gần nhà dân.
Nhiều vết nứt từ trên núi xuất hiện.
Nhiều hộ đang sống trong thấp thỏm lo âu từ sạt lở đất.
Đây là nơi ở của 20 hộ dân trong thôn.
Năm 2020, sạt lở đất đã làm cho nhiều hộ dân mất nhà.
Tỉnh Quảng Bình cho xây dựng một khu tái định cư mới.
Nhưng nơi ở mới của các hộ dân nơi đây cũng không được yên ổn.
Tại huyện Tuyên Hóa, hiện tại.
Còn rất nhiều khu vực bị sạt lở đất nặng do mưa lâu ngày.
Đã có các hố sụt lún, các vết nứt ở núi ngày càng rộng ra.
Đe dọa đến tài sản cũng như tính mạng của người dân ở dưới các sườn núi.
Tôi ở đây 40-50 năm rồi.
Mà chỉ có mấy mấy năm, 2-3 năm sau này thì chỗ hàng càng ngày càng sạch nhiều đó.
Năm 2020 là sát quá nhà của ông Liêm chỗ ní đâu nó ra đây một cổng ní đấy.
Mấy cái chỗ nhà trên này họ cũng sợ lắm.
Xã rà soát số hộ số khẩu và phương án di dời.
Khi có tình huống xảy ra thì xã sẽ huy động.
Lực lượng của xã và lực lượng tại chỗ để thực hiện phương án.
Toàn huyện Tuyên Hóa có 8 điểm sạt lở đất.
Hơn 300 nhân khẩu đang sống trong nguy cơ sạt lở đất.
Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã.
Thị trấn rà soát lại các cái điểm sạt lở.
Báo cáo Ủy ban nhân dân huyện.
Ủy ban nhân dân huyện đã giao cho phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Xây dựng cái phương án để di dời dân, rồi là tài sản của người dân ra khỏi cái vùng sạt lở.
Huyện đề nghị tỉnh cho phép để triển khai thực hiện.
Một số tái định cư tập trung hoặc là tái định cư phân tán.
Hiện tại, huyện Tuyên Hóa đã xây dựng được hai khu tái định cư.
Nhưng một khu đang trong tình trạng tiếp tục sạt lở đất.
Huyện cũng đang đề nghị tỉnh Quảng Bình xây dựng thêm 3 điểm làm khu tái định cư.
Tuy nhiên, còn quá nhiều hộ dân đang sống trên các vách núi, bên các sườn đồi.
Sạt lở đất luôn là nỗi ám ảnh của người dân Tuyên Hóa mỗi mùa mưa bão đến.
Theo chân những cán bộ công an và dân phòng phường Cầu Ông Lãnh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Và giấy dán tuyên truyền cho người dân ở khu dân cư trên địa bàn phường.
Cán bộ công an phường kiểm tra từng khu vực và thực hiện khắc phục ngay.
Những nguy cơ tiềm ẩn gây cháy như các đường dây điện, thay mới các chuông báo cháy.
Nếu mà được tuyên truyền và được dán hay được những cái bản chỉ dẫn như vậy á.
Thì người dân sẽ hiểu biết và sẽ quan tâm, sẽ không có còn phải lo.
Lắng về vấn đề cháy nổ nữa, rất là an tâm để mà sống ở đây, mình cảm giác mình có một cái cảm giác an toàn.
Về công an nhắc nhở người dân rất là ok, được, tốt, rất là quan tâm đến người dân về phòng cháy chữa cháy, về an ninh, ăn trộm.
Cúp điện một cái là chạy lăng xăng vô đi nhắc nhở người dân là cẩn thận xe cộ nha.
Thì Phượng thấy đó là an ninh quá rồi. Khu mình nghèo mà được cái phường vậy là quá tốt.
Là một trong những phường trung tâm của quận 1 thành phố Hồ Chí Minh có nhiều chợ.
Với nhiều loại hình kinh doanh, các loại hàng hóa đa dạng.
Đây cũng là địa bàn có nhiều hẻm nhỏ chằng chịt, dân cư đông tiềm mẩn nguy cơ mất an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Cùng với việc trang bị bình chữa cháy cho các hộ gia đình, công an phường Cầu Ông Lãnh vận động người dân tự.
Giác thu gom những vật cản chắn lối để các con hẻm được thông thoáng, tuyên truyền vận động người dân.
Mở lối thoát hiểm thứ hai và thành lập tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Vực ở cầu Ông Lãnh là hẻm hóc và chợ rất là nhiều, rất là dễ gây cháy nổ.
Nên là được sự quan tâm của lãnh đạo công an quận 1, lãnh đạo địa phương.
Chúng tôi đã trang bị gần như 70% bình phòng cháy chữa cháy trên địa bàn phường Cầu Ông Lãnh.
Nhất là ưu tiên cho những hộ dân ở những khu vực khó khăn và có khu vực dễ cháy nổ trên địa bàn. Và sắp tới chúng tôi.
Sẽ cố gắng vận động một vài mạnh thường quân và xin ý kiến lãnh đạo địa phương cũng như ý kiến lãnh.
Đạo của quận để tiếp tục trang bị hết tất cả các bình phòng cháy chữa cháy trên địa bàn phường Cổ Lãnh.
Sắp tới để đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy một cách tốt nhất. Đây là những hoạt động thiết.
Thực của công an phường Cầu Ông Lãnh nhằm góp phần phòng ngừa cháy nổ hiệu quả, bảo vệ an toàn cho người dân.
Mới đây trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip thông tin về sự việc đôi nam nữ giả danh đoàn.
Kiểm tra y tế định kỳ đến các tiệm thuốc lừa nhân viên thu tiền kiểm tra. Tuy nhiên, sau khi nhân viên.
Kiểm tra thông tin, các đối tượng đã bỏ đi. Trước diễn biến trên, người dân, đặc biệt là các chủ cửa.
Hàng cần cảnh giác trước thủ đoạn này và báo ngay cho cơ quan chức năng nếu có dấu hiệu bất thường.
Sự việc xảy ra vào trưa 22 tháng 10 tại cửa hàng bán thuốc trên đường Đỗ Xuân Hợp.
Phường Phước Long B, tp Thủ Đức, tp Hcm. Tại thời điểm trên, có đôi nam nữ ăn mặc.
Lịch sự, tay mang cặp sách đến trước cửa hàng bán thuốc. Tại đây, hai người này xin nhân viên số.
Điện thoại, thông tin chủ cửa hàng. Sau đó giả vờ gọi điện để nhân viên nghe, rồi cả hai giới.
Thiệu là đoàn kiểm tra của ngành y tế đến kiểm tra định kỳ. Sau khi trao đổi, hai người này thông.
Báo với nhân viên về việc thu tiền kiểm tra đợt này là 1,8 triệu đồng. Đồng thời nó đã gọi điện.
Cho chủ cửa hàng và yêu cầu nhân viên đưa tiền. Lúc này nhân viên cửa hàng gọi điện cho chủ để.
Xác minh, thế vậy hai đối tượng vội vã lên xe bỏ đi. Ngoài ra trước đó, một số cửa hàng khác.
Cũng đăng tải thông tin cảnh báo về đôi nam nữ xuất hiện với thủ đoạn tương tự, giả danh quản.
Lý thị trường đến yêu cầu đóng tiền. Thưa quý vị, hôm nay ngày 30 tháng 10.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Quỹ phát triển khoa học và Công.
Nghệ thành phố. Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực thành phố theo dõi.
Và chỉ đạo. Trong phần làm thủ tục phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hoãn phiên.
Tòa để tiến hành xác minh tình trạng sức khỏe của Nguyễn Quốc Thái khi bị cáo này tiếp tục vắng.
Mặt do nhập viện, hội đồng xét xử hội ý và quyết định vẫn xét xử vụ án. Cựu giám đốc Sở Khoa.
Học và Công nghệ Phan Minh Tân và năm thuộc cấp bị truy tố vì có hành vi vi phạm quy định về quản lý và.
Sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, làm thiệt hại hơn 22,6 tỷ đồng. Theo cáo trạng vào.
Tháng 8 năm 2009, Nguyễn Trọng Vũ, giám đốc công ty đầu tư và phát triển công nghệ Huy Hoàng có công.
Gửi Sở Khoa học và Công nghệ tp Hcm đề nghị hỗ trợ kinh phí từ ngân sách sự nghiệp khoa học với số tiền 5,1 tỷ đồng để thực hiện dự án 1 và được ông Phan Minh Tân đồng ý thông qua với mức hỗ trợ 4,9 tỷ đồng.
Công ty Huy Hoàng sau đó không hoàn thành dự án, gây thiệt hại gần 3,2 tỷ đồng. Song song đó, Nguyễn Trọng Vũ tiếp tục vay 10 tỷ đồng để thực hiện dự án 2 và được chấp thuận.
Tuy nhiên, sau khi nhận giải ngân đợt 3 vào tháng 5 năm 2011, Vũ bỏ trốn về Mỹ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin phiên xét xử trong các bản tin tiếp theo trên truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Huỳnh Thanh Đại, 51 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ về hành vi nuôi nhốt động vật thuộc danh mục loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Long Khánh phối hợp với Công an phường Xuân An tiến hành kiểm tra hành chính nhà ông Đại.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện ông Đại đang nuôi nốt một cá thể rùa biển nặng 22,5 kg.
Qua làm việc thì ông Đại khai nhận con đồi mồi trên do người thân cho từ năm 2018 và ông nuôi cho đến nay.
Sau đó công an thành phố Long Khánh phối hợp với Chi cục Thủy sản Đồng Nai đã tiến hành bàn giao cá thể rùa biển.
Tại thời điểm kiểm tra thì tài xế xe khách không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số pháo trên.
Tổ cảnh sát giao thông đã lập biên bản bàn giao vụ việc cho công an huyện Nam Giang tiếp tục điều tra, giải quyết theo thẩm quyền.
Tổng thu ngân sách nhà nước tháng 10 năm 2023 ước đạt 169,5 nghìn tỷ đồng.
Lũy kế tổng thu ngân sách nhà nước 10 tháng năm 2023 bằng 86,3% dự toán năm và giảm 9,2% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng cục Thống kê cho biết, thu nội địa đạt 1.157,7 nghìn tỷ đồng, bằng 86,8% dự toán năm và giảm 5,9% so với cùng kỳ năm trước.
Thu từ dầu thô đạt 51,4 nghìn tỷ đồng, bằng 122,3% dự toán năm và giảm 19.
Thu cân đối ngân sách từ hoạt động xuất nhập khẩu đạt 188,8 nghìn tỷ đồng, bằng 79% dự toán năm và giảm 21.
Tổng chi ngân sách nhà nước tháng 10 năm 2023 ước đạt 118.000 tỷ đồng, lũy kế.
tổng trị ngân sách nhà nước tháng mười năm hai nghìn hai mươi ba ước đạt một trăm mười tám tám nghìn tỷ đồng
357,6 nghìn tỷ đồng, bằng 65,4% dự toán năm và tăng 11,4% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó thì chi thường xuyên 10 tháng năm 2023 đạt hơn 873.000 tỷ đồng, bằng 74,5% dự toán năm và tăng 3,8% so với cùng kỳ năm trước.
Chi đầu tư phát triển.
Đạt gần 402.000 tỷ đồng, bằng 55,3% và tăng 35.
Chi trả nợ lãi 80.000 tỷ đồng, bằng 77,8% và tăng ba bốn.
10 tháng năm 2023, tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt hơn 43 tỷ đô la Mỹ.
Càng về cuối năm, xuất khẩu càng có mức phục hồi rõ hơn.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản.
Tháng 10 năm 2023 ước đạt 4,8 tỷ đô la Mỹ.
Đưa tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản 10 tháng đầu năm 2023 đạt hơn 43 tỷ đô la Mỹ.
Càng về cuối năm, xuất khẩu càng có mức phục hồi rõ rệt hơn.
Rau quả tiếp tục giữ vững vị trí cao nhất về khả năng tăng tốc, đạt gần 4,9 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 79% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trung Quốc đứng vị trí thứ nhất về tiêu thụ hàng rau quả của Việt Nam.
Mặt hàng thứ hai là gạo.
Trung Quốc, Hoa Kỳ và Nhật Bản là ba thị trường nhập khẩu.
Các mặt hàng nông lâm thủy sản lớn nhất của Việt Nam.
Tháng 11, việc triển khai xuống giống vụ lúa đông xuân tại đồng bằng sông Cửu Long và chuẩn bị thu hoạch cà phê Tây Nguyên.
Sẽ là cơ sở để nhóm hàng nông sản có thêm cơ hội xuất khẩu.
Tháng đầu năm nay, nhóm hàng này đã đạt gần 22 tỷ đô la Mỹ.
Khuyến khích nông dân ứng dụng công nghệ cao, xây dựng nhà màng, nhà lưới.
nhà mang lại giá trị nông dân
Trị kinh tế cao, đó là cách làm của chính quyền và các ngành chức năng của tỉnh Hải Dương.
Đã và đang triển khai thực hiện nhằm thúc đẩy phát triển nông nghiệp an toàn, nông nghiệp sạch trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Gia Lộc.
Năm 2021, anh Phùng Danh Viên đầu tư trên 800 triệu đồng để xây dựng mô hình nhà màng có diện tích 2.500 m2.
Ứng dụng công nghệ cao để trồng dưa lưới.
Nhờ áp dụng công nghệ thông minh và công thức luân canh sản xuất trong nhà màng.
Nhà lưới, nên mỗi năm anh quay vòng 4 vụ dưa lưới và dưa chuột cho hiệu quả kinh tế cao.
Ngày xưa chúng tôi thì làm sản xuất nông nghiệp theo cái mô hình truyền thống.
Thì cái lợi nhuận nó không được cao và nó phụ thuộc rất nhiều vào cái thời tiết.
Từ khi mà chúng tôi tìm hiểu được cái mô hình nhà lưới, nhà màng sản xuất công nghệ cao.
Thì nó cho thu nhập giá trị rất là cao.
Nhưng hiện nay chúng tôi 1 hecta một năm cho lãi ròng khoảng 1 tỷ đến 1 tỷ 2.
Cho nên là chúng tôi, bà con nông dân cũng rất phấn khởi.
Và bây giờ trong hợp tác xã cũng phát triển nhà màng nhà lưới là đang phát triển ở cái xã Phạm Trấn này rất là mạnh.
Phạm Trấn là xã đi đầu của huyện Gia Lộc trong việc phát triển nhà màng, nhà lưới.
Và sử dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp.
Triển khai mô hình nhà màng, nhà lưới từ năm 2000.
Với 4 hộ tham gia.
Đến nay toàn xã đã có trên 160.000 m2 nhà màng với 44 hộ tham gia trồng dưa lưới, dưa chuột.
Trừ chi phí, mỗi hecta nhà màng khi sử dụng công nghệ cao.
Giá trị sản xuất nông nghiệp đạt từ 1,2 tỷ đồng đến 1,5 tỷ đồng một hectare một năm.
Hiện nay thì các hội viên nông dân đã thực hiện cái việc bơm tưới và bón phân và thuốc sinh học.
Bằng biện pháp là định giờ và thứ hai nữa là không sử dụng các cái biện pháp truyền thống như trước đây.
Và đây là một cái việc mà thực hiện cái người dân thông minh áp dụng cho sản xuất nông nghiệp và đạt hiệu quả rất cao.
Thực hiện cái mô hình này thì cái nguồn thu nhập đối với người dân, đời sống vật chất tinh thần lên rất cao.
Ngoài cái việc mà tạo công ăn việc làm cho các cái hộ dân người ta không có điều kiện để mà tích tụ ruộng đất.
Để thực hiện cái nhà màng nhà lưới.
Thì người dân có cái công việc làm ổn định trong nhà màng nhà lưới.
Và thứ hai nữa là trong cái việc thu nhập của cái giá trị sản phẩm trên một diện tích.
Trên 1 mét vuông đất ở tại xã Phạm Trấn này đạt hiệu quả rất cao so với gọi mô hình mà chúng ta làm truyền thống.
Hiện nay, nhà màng, nhà lưới được nhiều nông dân các xã thị trấn trong huyện Gia Lộc áp dụng.
Mô hình này không chỉ phù hợp yêu cầu phát triển nông nghiệp bền vững.
Mà còn giúp những người làm nông kiểm soát chặt chẽ và đầy đủ những thông số trong quá trình.
Tăng năng suất cũng như chất lượng sản phẩm.
Bên cạnh đó, hệ thống nhà màng cùng với môi trường nhân tạo.
Giúp cho người làm nông tránh được rủi ro do thời tiết sâu bệnh.
Từ đó giúp tăng năng suất cây trồng, đem lại giá trị kinh tế cao.
Ưu điểm của nó thì nó rất là nhiều ưu điểm.
Cơ bản nhất là mình sẽ quản lý được cái cây này, cây này.
Khi mình trồng này có thể là có lúc thì có ở vườn hoặc không ở vườn mình vẫn quản lý được.
cái nhất là mình xem là mình có thể quản lý được cái cây này
Mình qua mạng rồi thì mình có thể xem qua cam này, mình tự điều chỉnh này.
Hoặc là về tưới hoặc là về phun thì đại loại là mình sẽ cơ bản là mình chủ động hết.
Tôi có thể là sẽ không ở nhà ở đây chẳng hạn, nhưng mà tôi ở chỗ khác.
Có thể là khi thời tiết nó có thể nó quá cao hoặc nó quá thấp.
Mình có thể tự điều chỉnh được bất kỳ ở chỗ nào.
Thời gian tới, huyện Gia Lộc sẽ chỉ đạo tăng cường ứng dụng chuyển đổi số vào sản xuất.
Ưu tiên các cá nhân, tổ chức ứng dụng công nghệ cao.
Khuyến khích áp dụng các phương pháp sản xuất tiên tiến hiện đại.
Để sử dụng hiệu quả hợp lý và nâng cao hệ số sử dụng đất.
Kính thưa quý vị, cầu kênh sáng dọc hình chữ U hay còn gọi là cầu Vườn Thơm.
Thuộc xã Bình Lợi, huyện Bình Chánh sắp hoàn thành sứ mệnh nối nhịp.
Đây là cây cầu thép có kiến trúc đặc biệt hình chữ U với nhiều điểm tránh xe.
Độc đáo hơn, cầu chạy xuyên qua những tán cây như kiểu cầu chạy xuyên rừng.
cầu kênh sáng dọc
Cầu kênh Sáng Dọc được khánh thành vào tháng 1.
Năm 2005, cầu được thiết kế theo hình chữ U dài 240 m.
Rộng 2,5 m, trọng tải 8 tấn, chiều cao thông thuyền cho phép là 5 m.
Cầu kênh Sáng Dọc được cây xanh bao phủ nên chạy trên cầu này.
Người dân có cảm giác như đang chạy xe xuyên rừng.
Cây cầu được đưa vào hoạt động đã giúp người dân hai bên bờ sông.
Không còn vất vả trong việc đi lại, học sinh không phải đi đò đến trường.
Dự kiến trong khoảng từ 2 đến 3 năm nữa là cầu kênh Sáng Dọc sẽ dừng hoạt động.
Và được thay thế bằng cầu bê tông kiên cố, hoàn thành sứ mệnh sau gần 20 năm.
Trong thời gian đợi cầu bê tông xây dựng thì hiện tại cầu kênh Sáng Dọc sẽ được duy tu sửa chữa.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có văn bản gửi Bộ Nội vụ báo cáo tình hình thôi việc.
Và tuyển dụng mới đối với công chức viên chức trên địa bàn thành phố.
Trong đó, Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra 7 nhóm giải pháp kéo giảm tỷ lệ cán bộ thôi việc.
Trong đó là sẽ đẩy mạnh chuyển đổi số trong khu vực công gắn với thí điểm mô hình làm việc.
Không cần có mặt trực tiếp tại cơ quan.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 5 đến 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh có 23 công chức nghỉ việc và 179 viên chức nghỉ thôi việc.
Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng nguyên nhân chính tác động đến việc cán bộ thôi việc do chế độ tiền lương.
Và chính sách đãi ngộ, cơ hội thăng tiến, áp lực công việc, tình trạng mất cân bằng.
Giữa công việc và cuộc sống, văn hóa công sở.
Để kéo giảm tỷ lệ thôi việc, đồng thời khuyến khích tinh thần nỗ lực, phấn đấu, gắn bó lâu dài của cán bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang nghiên cứu xây dựng đề án về chính sách, giải pháp tạo động lực và giữ chân cán bộ.
Trong bộ máy chính quyền đô thị thành phố.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề xuất 7 nhóm giải pháp gồm tăng thu nhập, tạo cơ hội thăng tiến.
Giảm áp lực công việc, tạo động lực làm việc và khuyến khích phát huy năng lực đổi mới, sáng tạo.
Tăng cường đào tạo, bồi dưỡng và bổ sung nguồn nhân lực cho các ngành, lĩnh vực trọng điểm.
Chính sách nhà ở và hỗ trợ tiếp cận nhà ở.
Nâng cao chất lượng văn hóa công sở, cải thiện môi trường công vụ.
Ngoài ra, thành phố Hồ Chí Minh đề xuất tiếp tục thực hiện chính sách chi thu nhập tăng thêm theo cơ chế.
Chính sách đặc thù, tăng định mức chi hoạt động cho các cơ quan, đơn vị.
Đồng thời, thực hiện cơ chế khoán biên chế, số lượng người làm việc gắn với nâng cao tự chủ.
Của đơn vị sự nghiệp công lập.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, du khách giữa thành phố Hồ Chí Minh và Điện Biên.
Vietjet tiến hành khai trương đường bay thẳng nối liền hai địa phương.
Đường bay thành phố Hồ Chí Minh Điện Biên sẽ khai trương từ ngày 2 tháng 12 với 3 chuyến mỗi tuần.
Vào các ngày thứ ba, thứ năm và thứ bảy.
Chuyến bay khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh lúc 7 giờ 10 phút sáng và đến Điện Biên lúc 9 giờ 10 phút sáng.
Chiều về khởi hành từ Điện Biên lúc 9 h 45 phút sáng, hạ cánh tại thành phố Hồ Chí Minh lúc 12 giờ.
Với khoảng 2 giờ bay, người dân và du khách đã có thể di chuyển dễ dàng giữa thành phố năng động nhất Việt Nam.
Và thành phố Điện Biên lịch sử, là cửa ngõ của vùng Tây Bắc Bộ với phong cảnh thiên nhiên.
Trời phú, núi non hùng vĩ và các địa danh nổi tiếng như bảo tàng chiến thắng Điện Biên Phủ.
Cánh đồng Mường Thanh, Hồ Pa Khoang.
Nhân dịp mở bán đường bay mới tp Hcm Điện Biên và tri ân tới các khách hàng đã và đang đồng hành cùng Vietjet.
hãng bay cũng đưa ra nhiều chương trình khuyến mại dịp mười một tháng mười một
Cùng hàng triệu vé bay không đồng cho toàn mạng bay trong nước và quốc tế.
Trước việc hãng xe khách Thành Bưởi tuyến từ thành phố Hồ Chí Minh đi Lâm Đồng, thành phố Cần Thơ tạm ngưng hoạt động.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã chủ động làm việc với các bến xe liên tỉnh.
Nhằm sẵn sàng chuẩn bị các phương án đảm nhận khai thác cũng như tăng cường phương tiện hoạt động.
Cụ thể, tại bến xe miền Đông mới đã sẵn sàng phương án tăng cường thêm 100 xe khách đi từ bến xe này về thành phố Đà Lạt.
Tại bến xe miền Tây, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cũng đã làm việc cùng đơn vị khai thác.
Và đảm bảo đáp ứng toàn bộ nhu cầu người dân từ bến xe miền Tây, Cần Thơ.
Người dân có nhu cầu đi Đà Lạt hoặc Cần Thơ có thể đến các bến xe miền Đông mới.
Bến xe Ngã Tư Ga, bến xe An Sương hoặc bến xe miền Tây để liên hệ đặt vé tại các quầy vé trong khuôn viên của các bến xe.
Để đi lại đến các bến xe liên tỉnh trên địa bàn tp hcm.
Người dân có thể sử dụng dịch vụ giao thông công cộng bằng xe buýt.
Mỗi ngày có 7.000 chuyến xe buýt, thời gian hoạt động từ 4 giờ đến 21 giờ với tần suất 4 đến 15 phút một chuyến.
Ngoài ra, Sở đã làm việc cùng Tổng công ty Samco.
Để bố trí thêm 40 xe trung chuyển hành khách miễn phí.
Sở Giao thông Vận tải nhận định, hiện nay nhu cầu đi lại của người dân từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Đà Lạt.
Thành phố Cần Thơ và ngược lại đang trong giai đoạn bình thường, không phải thời gian cao điểm.
Trong thời gian tới, sẽ tiếp tục theo dõi tình hình đi lại của người dân để có sự điều chỉnh kịp thời, đảm bảo đáp ứng nhu cầu.